hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Pháp vệ sinh cá nhân, đeo khẩu trang thường xuyên, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng và dung dịch sát khuẩn, không khạc nhổ bừa bãi, giữ vệ sinh các bề mặt xung quanh mình. 3. Bạn sẽ được đo thân nhiệt 2 lần một ngày, sáng và chiều, và bản thân mình nên tự theo dõi sức khỏe hàng ngày. Thứ tư, nếu thấy các triệu chứng như sốt, ho, đau họng, khó thở tăng lên.
Bạn cần thông báo ngay cho cán bộ y tế được phân công phụ trách theo dõi hàng ngày.
Bạn cần hạn chế ra khỏi phòng cách ly và tiếp xúc trực tiếp với những người khác trong phân khu cách ly của mình.
Có thể dành thời gian để vận động nếu có không gian rộng và không tiếp xúc với những người xung quanh.
Không tập trung nói chuyện, không ngồi ăn chung, không tổ chức các trò chơi trong phòng, hành lang, ngoài sân trong khu cách ly.
Giặt rửa vật dụng cá nhân như quần áo, bát đĩa, cốc chén bằng xà phòng hay chất tẩy rửa thông thường. Thứ tám.
Các vật dụng cá nhân như cốc, chén, bát, đũa, thìa, khăn, bàn chải đánh răng cần được chuẩn bị và sử dụng riêng.
Không chung đụng với bất kỳ ai trong phân khu cách ly.
Đảm bảo ăn uống đủ chất, đủ dinh dưỡng, đủ nước, vận động cơ thể, tập thể dục nhẹ nhàng tại chỗ.
Thu gom riêng khẩu trang, khăn giấy lau mũi, miệng đã qua sử dụng trong thùng đựng chất thải lây nhiễm.
Thu gom chất thải sinh hoạt khác vào thùng đựng chất thải sinh hoạt.
Bạn phải nhớ những lưu ý quan trọng sau.
Nếu phát hiện có những triệu chứng nặng như sốt lớn hơn 39 độ, ho nhiều thành tràng dài, đau nặng ngực, khó thở, mệt mỏi nhiều.
SpO2 tự đo đúng cách nhỏ hơn 95% thì bạn phải báo ngay cho nhân viên y tế.
Vậy, bao giờ bạn sẽ được rời khỏi cơ sở điều trị ban đầu?
Đối với bệnh nhân F0 thì sẽ được công bố khỏi bệnh khi đạt được 3 yếu tố sau.
Hết sốt ít nhất là 3 ngày.
Các triệu chứng lâm sàng cải thiện, toàn trạng tốt, các dấu hiệu sinh tồn ổn định, chức năng các cơ quan bình thường, xét nghiệm máu trở về bình thường, X quang phổi cải thiện.
Bạn có 3 mẫu bệnh phẩm, các bệnh phẩm lấy ít nhất sau một ngày xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp Real-time PCR.
Sau khi xuất viện với F0, người bệnh vẫn cần phải tiếp tục theo dõi sức khỏe, tiếp tục cách ly phù hợp tại nhà.
Sự giám sát của y tế địa phương thêm 14 ngày nữa và theo dõi thân nhiệt hàng ngày.
Nếu thân nhiệt cao hơn 38 độ C ở hai lần đo liên tiếp hoặc có các dấu hiệu bất thường khác thì bạn phải khám lại ngay hoặc báo cho nhân viên y tế địa phương.
Xin cảm ơn.